Từ lớp 1 tới lớp 5 với hai giáo viên từ đất liền ra đứng lớp.
Lớp nhiều nhất có 9 học sinh, lớp ít chỉ có 2 em.
Muốn học cấp 2, các em phải vào đất liền. Mà không có nhiều gia đình có điều kiện để làm được điều đó.
Tuổi thơ của trẻ nhỏ Điệp Sơn gắn liền với biển, không còn trò chơi nào khác.
Nhiều em chưa hề biết đất liền là gì.
Đảo không có trạm xá, không có một y sĩ, y tá nào.
Bệnh nặng, phải đi đò về đất liền.
Nhiều khi không kịp, đành đau xót quay về.
Có ngày Điệp Sơn đón cả nghìn lượt khách, nhưng người dân Điệp Sơn chưa tiếp cận được cách làm du lịch.
Hiện trên đảo chưa có một cơ sở lưu trú nào, chỉ có vài nhà dân nào cho khách vào ở cùng.

Mấy tháng trước, cũng có vài hộ trong thôn nhận nấu ăn cho các nhóm khách liên hệ đặt trước.
Nhưng lượng khách này giảm dần do điều kiện sinh hoạt khó khăn, thiếu điện, thiếu nước, tắm bằng nước mặn, ngồi ăn uống không có quạt, mồ hôi ròng ròng, khách ngại.
Nói về hướng phát triển du lịch của Điệp Sơn, thôn trưởng Phạm Văn Lanh cho biết.
Du lịch đến thì nói chung bà con cũng cứ.
Được cái kinh tế thì chỉ thì bán được.
Ốc, người bán tôm, người bán cái đồ ăn thì nói chung là nó cũng dần dần cũng ổn định hơn đời sống trước.
Nói chung là cũng còn khó khăn quá, nên là có những hộ cũng có đất hạ lèm đơn sơ, cũng chưa làm quy mô được.
Du lịch Điệp Sơn còn đang tự phát, điều kiện tối thiểu phục vụ các hoạt động du lịch ở đây còn quá hạn chế.
Nếu không muốn nói là chưa có gì.
Với điều kiện thiên nhiên hiện có, để du lịch Điệp Sơn phát triển, cần có quy hoạch cụ thể.
Có lộ trình đầu tư đồng bộ theo hướng tạo điều kiện cho dân đảo hoạt động du lịch, nâng cao cuộc sống và bảo vệ được hệ sinh thái quý giá ở đây.
Là một cái đảo nằm trên cái địa bàn của xã đảo Vạn Thạnh.
Thời gian gần đây thì cái lượng khách du lịch đến tham quan, nghỉ ngơi.
Cũng rất là đông.
Và như vậy là cái điều kiện hoang sơ, chưa có nơi nghỉ ngủ, ăn uống.
Trước cái thực tế nó như vậy thì hướng của Ủy ban nhân dân huyện cũng để kiểm tra thực tế.
Và cũng đã có nhiều cái giải pháp để rồi là giữ cái đẹp của Điệp Sơn.
Trong tương lai thì huyện sẽ đang kêu gọi các doanh nghiệp đầu tư.
Nhà nghỉ, nhà ăn.
Và cũng động viên bà con nhân dân ở đó cũng thu khách về nghỉ ngơi ở nhà mình.
Thì hiện nay là có hai doanh nghiệp đang xin tỉnh để giao đất tại cái khu vực Điệp Sơn.
Để hình thành cái nhà nghỉ, nhà ăn để đón và đưa khách du lịch tại cái Điệp Sơn.
Người dân Điệp Sơn đang ngóng đợi sự đầu tư.
Sự hỗ trợ của nhà nước để cuộc sống đỡ khổ hơn, đỡ cách biệt hơn so với đất liền.
Khó khăn quá, thiếu thốn quá.
Mà bao nhiêu điều mơ ước hãy cứ đang còn ở phía trước.